Riêng, một cái bí quyết riêng cho Lavender by Trang. Thì Ngọc Ánh thấy là nhân viên được training liên tục.
Lúc nào cũng thấy là đang ở trong phòng training.
Training lớp này lớp kia.
Suốt như vậy.
Thì cái kế hoạch của mình cho cái chuyện là.
Luôn luôn nâng cao cái tay nghề.
Cũng như là chất lượng dịch vụ như vậy.
Nó diễn ra rất là thường xuyên.
Thì Trang có thể chia sẻ thêm.
Trước kia khi mà không có dịch.
Cái việc mà đi lại giữa các nước còn thuận tiện ý.
Thì Trang thường xuyên tổ chức các cái khóa học.
Mời các giáo viên của nước ngoài về.
Để training hàng tuần, hàng quý, hàng tháng.
Dịch bệnh căng thẳng.
Chính vì thế cho nên là.
Thường xuyên là training bằng online.
Bắt buộc là sẽ phải có phiên dịch.
Để cho các bạn học online với các giáo viên nước ngoài.
Và ngoài ra thì em cũng hay.
Thường xuyên là training.
Cũng như là kiểm tra định kỳ tay nghề của nhân viên.
Cứ hàng tháng.
Thì em lại tổ chức các cái khóa kiểm tra định kỳ cho nhân viên.
Và trực tiếp em phải là.
cái người kiểm tra định kỳ
Uống.
Để mà cảm nhận tay lực của từng bạn một.
Nên là cứ một tháng.
Thì cái người mình cũng ê ẩm một lần.
Tại vì nếu như mà.
Một người làm trên cơ thể của mình.
Lâu lâu một tuần một lần.
Thì mình sẽ cảm thấy thích thú và thư giãn.
Nhưng mà khoảng 30 người.
Mà làm trên cơ thể của mình.
Trong vòng khoảng một tuần.
Thì chắc chắn là ngày hôm đấy về sẽ rất là ê ẩm.
Trang có những cái dự định gì?
Thì chắc chắn rằng để mà phát triển cho Lavender by Trang.
Là một cái thương hiệu.
Mà gắn liền với em nhiều năm.
Thì em sẽ vẫn phải phát triển.
Thương hiệu Lavender by Trang thật là tốt.
Cũng như là đưa chắc chắn rằng là.
Hy vọng dịch bệnh.
Mà bớt bớt.
Và có việc đi lại giữa các nước tốt hơn.
Thì sang năm tới.
Em sẽ phải bay qua Mỹ và bay qua Anh.
Để nhập thật nhiều các cái công nghệ mới hơn nữa.
Để về phục vụ cho các chị em.
Và sang năm tới.
Năm 2022 này.
Thì em cũng chuẩn bị.
Cho những cái dự án mỹ phẩm.
Có nghĩa là chuẩn bị đưa ra.
Một số các cái dòng.
Mỹ phẩm mới cho La Mercy.
Cũng là một cái thương hiệu mỹ phẩm Hàn Quốc.
Mà em đã.
Được phân phối tại Việt Nam.
Và em sẽ phát triển nó thật là tốt.
Cũng như là chuẩn bị đưa một hãng mỹ phẩm.
Với thương hiệu.
Của Mỹ về Việt Nam.
Trong năm nay thì cũng phải dành 50.
năm mươi thời gian
Để chăm chút cho gia đình nhỏ.
Ngọc Ánh cũng thay mặt chương trình là.
Càng ngày càng phát triển mạnh mẽ hơn.
Cảm ơn chị Ánh đã khen ngợi.
Và gửi lời chúc.
Và cảm ơn chương trình.
Năm mới phát triển mạnh mẽ.
Và tốt đẹp.
Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Bí mật thành công.
Và hẹn gặp lại quý vị vào Chủ nhật tuần tới.